Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ sạt lở đất ở Bắc Kạn, ba người trong gia đình bị vùi lấp.
Ông Long Sơn Hà cho biết sự việc diễn ra rất nhanh, cả nhà đang ngủ nên không ai hay biết gì.
Thì trong tích tắc ông đã mất đi con gái, cháu ngoại và con rể.
Ngày 22 tháng 5, ông Long Minh Giám, Chủ tịch UBND xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, Bắc Kạn cho biết.
Khoảng 9 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã tiếp cận được vị trí ba nạn nhân mắc kẹt.
Theo ông Giám, ít phút sau đó, ba nạn nhân được đưa ra ngoài nhưng đã tử vong.
Các nạn nhân tử vong là hai vợ chồng và một người con.
Hiện lực lượng chức năng đang làm công tác khám nghiệm hiện trường.
Ông Giám cho biết, tại hiện trường có khoảng 200 người đến cứu hộ cứu nạn những người mắc kẹt.
Lực lượng chức năng đã huy động tối đa phương tiện máy móc, tranh thủ từng phút từng giờ.
Hy vọng cứu được người ra từ trong đống đổ nát.
Điều thần kỳ đã không xảy ra, cả ba nạn nhân nằm sát nhau được xác định đã thiệt mạng trong khi đang ngủ.
Ngôi nhà xảy ra sạt lở là của gia đình ông Long Sơn Hà.
Chủ tịch xã Hiệp Lực cho hay, thời điểm xảy ra vụ sạt lở vào 0 giờ ngày 22 tháng 5.
Lúc này trong nhà có 8 người, song 5 người may mắn thoát kịp, 3 người đang ngủ không biết nên bị đất vùi lấp.
Ngôi nhà bị đất đá sạt lở xuống là nhà xây cấp 4.
Hoàn cảnh gia đình ông Hà rất khó khăn, thuộc hộ nghèo của xã.
Địa phương cũng động viên hỗ trợ gia đình lo hậu sự cho các nạn nhân gặp nạn.
Trong khi đó, ông Long Sơn Hà, chủ ngôi nhà xảy ra sạt lở cho biết.
Rạng sáng ngày 22 tháng 5, cả nhà ông 8 người đang ngủ thì xảy ra sạt lở đất.
Theo ông Hà, khi nghe thấy tiếng động mạnh, ông thức giấc chạy ra gian nhà chính.
thì thấy bức tường bị đổ sập, đất đá sạt vào nhà gây.
Sập hoàn toàn phòng ngủ trong phòng.
Lúc này, ông gọi hai con và cháu đang ngủ trong phòng bị sập.
Nhưng không thể ai trả lời.
Sự việc diễn ra rất nhanh, cả nhà đang ngủ nên không ai hay biết gì.
Chỉ trong tích tắc, ông đã mất đi con gái, cháu ngoại và con rể.
Chủ ngôi nhà cũng cho biết thêm.
Thời điểm xảy ra sạt lở trời không mưa.
Xung quanh nhà chưa có dấu hiệu bị sạt lở.
Ngôi nhà này gia đình ông xây từ 20.
Trước đó không lâu, một vụ sạt lở ở Ba Vì làm.
Cháu nhỏ tử vong đã khiến nhiều người không khỏi đau xót.
Được biết, nguyên nhân xảy ra sự việc đáng buồn này là do mưa lớn.
Đất sạt lở làm bức tường bao đổ sập.
Khi ấy, ba cháu bé đang chơi trong nhà đã bị đất đá vùi lấp.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, rất nhiều người dân trong khu vực.
Đã lập tức có mặt để cứu nạn, đưa các cháu bé ra ngoài.
Trong đó có ông Bùi Văn Tiến.
Kể lại quá trình đưa ba cháu bé tử vong ra khỏi vụ sạt lở đất.
Ông Bùi Văn Tiến, trú tại thôn 6, xã Ba Trại, huyện Ba Vì cho biết.
Vào khoảng 22 giờ ngày 12 tháng 5, ngoài trời mưa lớn.
Khi đó gia đình ông đã đóng cửa đi ngủ.
Thì nghe tiếng gọi của hàng xóm bảo sập tường rồi.
Nghe thấy vậy, ông lập tức cầm theo xà beng đi ra.
Thì thấy khu vui chơi bị sạt lở.
Khi ra tới nơi, ông Tiến nghe thấy mọi người bảo có các cháu nhỏ trong đống đất.
Nên ông nhanh chóng lao vào cứu hộ.
Ông kể lại, lúc đó nhiều đá gạch to vùi lấp các cháu.
Nên ông cùng mọi người cứ thế bới đất, bậy gạch ra.
Sau hơn nửa tiếng đồng hồ liên tục đào bới.
Ông Tiến cùng mọi người đã đưa được hai cháu bé ra ngoài.
Khoảng 25 phút sau mới tìm thấy cháu bé thứ ba.
Con gái của chủ khu vui chơi.
Ông nghẹn ngào chia sẻ, cháu bé rất ngoan, lễ phép.
Và thường sang nhà ông chơi.
Chị Đoàn Thị Hương, một người hàng xóm.
Đã chứng kiến toàn bộ sự việc sạt lở nghẹn ngào kể lại.
Khi đó trời đang mưa to, các cháu không thể về nhà được.
Nên phải ở lại trú mưa.
Khoảng sau 22 giờ, bố các cháu đến đón.
Khi tôi chạy qua, tôi thấy tường nhà đã sập.
Khi chị Hương và chồng đến.
Họ nhìn thấy một số cháu đang khóc.
Và bức tường nhà đã sập vào bên trong.
Chị kể, tôi thấy chú V, chủ nhà vừa bới đất vừa khóc.
Kêu cứu con em với, con em bị vùi trong này rồi.
Tại hiện trường vụ sạt lở.
Chị Hương đã thấy một đứa trẻ bị khối gạch lớn đè lên chân.
Bố mẹ của cháu bé đang cố gắng nhấc lên nhưng không thành công.
Thấy tình hình, chị Hương đã chạy tới giúp nhưng không thể làm gì được.
Chị ngay lập tức chạy về nhà tìm Xà Beng, Quốc.
Để nâng khối gạch lên nhưng không tìm thấy.
Sau đó chị đã chạy sang nhà hàng xóm kêu cứu.
Và nhờ họ báo cho cơ quan công an.
Lúc đó công an đã đến để cứu giúp các cháu nhưng không thành công.
Theo chị Hương, trong lúc sự việc diễn ra.
Một số cháu bé đã kịp được bố mẹ bế ra ngoài trong tình trạng hoảng sợ.
Được biết lúc đó có khoảng 8 đến 9 cháu nhỏ.
Năm cháu bé đã được bố mẹ kịp thời bế ra ngoài trong tình trạng hoảng sợ.
Mặt tái mét ôm chặt các bé.
Một cháu bị khối gạch đè lên chân.
Còn lại ba cháu bị bức tường đè lên.
Chị chia sẻ, khu vực kinh doanh và giải trí này đã mở cửa được khoảng một năm.
Chỗ sạt lở là một bờ đất cao và bên dưới là nhà xây dựng.
Thông thường, nước thấm vào đất, nhưng trời qua mưa to đã gây ra việc đổ tường.
Một người hàng xóm khác, bà Nguyễn Thị Quế, 74 tuổi cũng chia sẻ.
Tối 12 tháng 4, khi trời mưa lớn, bà đang ở trong nhà thì nghe tiếng sập tường nhưng không biết đến từ đâu.
Ban đầu bà nghĩ đó là ở nhà bà, nhưng không phải.
Một lúc sau, con gái bà chạy sang mặt hốt hoảng, bảo mẹ ơi sang cứu người ta, có người tử vong.
Khi đến hiện trường vụ sạt lở, bà Quế và con gái đã cố gắng tìm cuốc xẻng và xà beng để giúp đỡ nhưng không thành công.
Khi bà tới, bà chỉ thấy đất đá phủ kín và bố mẹ của một số cháu bé chỉ biết khóc.
Các người dân khác trong khu vực cho biết, vào những ngày cuối tuần, các gia đình thường đưa trẻ em ra ngoài chơi và khu vực luôn rất đông đúc.
Thường thì các bé đến đây chơi và về khoảng 21 giờ 30 phút, nhưng do trời mưa lớn hôm đó nên phải ở lại.
Một người dân kể lại, tối đó trời đổ mưa to, sự việc xảy ra vào tối muộn nên cũng không rõ.
Sáng nay được mọi người kể thì mới biết sự việc đáng tiếc xảy ra.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân ban đầu được xác định là do trên địa bàn xã Ba Trại có mưa lớn.
Lượng nước dồn về phần tường nhà không có rãnh thoát nước, phía tà luy dẫn đến việc tường nhà bị đổ vào phía trong gây tử vong cho các nạn nhân.
Danh tính của ba cháu nhỏ được xác định là cháu LTT sinh năm 2021 và LKN sinh năm 2021.
Cả hai cùng trú tại thôn Cẩm An, xã Cẩm Lĩnh, Ba Vì.
TTAD sinh năm 2019, trú tại xã Ba Trại, con của chủ khu vui chơi.
Liên quan đến vụ việc sạt lở đất tại xã Ba Trại khiến ba cháu nhỏ tử vong thương tâm.
Phía chính quyền địa phương đang phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ về cơ sở khu vui chơi nơi xảy ra sự việc đau lòng.
Theo tìm hiểu ban đầu, khu vui chơi thế giới của bé là do hộ dân tự xây dựng và tổ chức khai thác.
Về giấy phép hoạt động của khu vui chơi này, chính quyền huyện Ba Vì vẫn đang xác minh.
Chính quyền địa phương và các cấp cơ sở cũng đã nhanh chóng thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân ngay trong đêm.
Cùng ngày, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn của huyện Ba Vì đã có báo cáo nhanh tình hình thiệt hại do ảnh hưởng của trận mưa đêm ngày 12 tháng 5 năm 2024 trên địa bàn huyện.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện cũng đang cho biết sẽ trích từ các quỹ theo quy định, hỗ trợ mỗi gia đình có người gặp nạn 28 triệu đồng.
Vụ sập tường do sạt lở khiến ba cháu bé tử vong ở Ba Vì khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng.
Đau xót nhất vẫn là gia đình, người thân của các cháu nhỏ.
Tối ngày 13 tháng 5, trong hai căn nhà sát vách ở xã Cẩm Lĩnh, huyện Ba Vì, không khí tang thương bao trùm cả một vùng quê.
Sau khi sự việc đau buồn xảy ra, hàng xóm đã đến chia sẻ với gia đình hai cháu LTT và LKN cùng sinh năm 2021, hai trong số ba nạn nhân tử vong vụ sập tường ở Ba Vì.
Nỗi đau nhân lên gấp bội khi bố của các cháu là hai anh em ruột trong một gia đình.
Phía trong hai căn nhà cấp 4 sát vách nhau, hai chiếc ban thờ được dựng vội, di ảnh vẫn đang được đặt trên bàn.
Chứng kiến không khí tang thương này, không ai cầm nổi nước mắt.
Nén nỗi đau, ông NVH, ông trẻ của hai nạn nhân cho biết, gia đình đã lo hậu sự xong cho hai cháu vào buổi sáng.
Trước khi đưa đi thì để bố mẹ nhìn lần cuối, chứ không cho bố mẹ nó ra ngoài đồng. Lo nhất là mẹ của cháu LTT vừa mới sinh em bé.
NVH cho biết thêm, khoảng 22 h 16 phút ngày 12 tháng 5, gia đình nhận được thông tin, ngay lập tức ông có mặt tại hiện trường.
Khi đó trong bốn đứa trẻ bị tường đè, có một đứa ở phía ngoài, mẹ cháu đang ôm nhưng không lôi chân ra được vì kén bức tường.
Thậm chí đến ông Hát còn không bẩy được bức tường ấy lên.
Chờ thêm mấy phút nữa thì có thêm cả chục người đến cùng nâng gạch rồi mới cứu lên được cháu bé.
Sau đó bố mẹ hai đứa cháu ông NVH hô hoán và nhảy vào đào bới đất phía trong.
Nhận thấy vụ việc xấu diễn ra, ông NVH đã yêu cầu bố mẹ cháu bé ra ngoài để bản thân cùng lực lượng chức năng hỗ trợ đưa các cháu lên.
Được biết, vợ anh Tê cũng phải gửi về ngoại vì mới sinh xong được một tháng.
Gia đình chỉ dám cho về nhìn mặt con lần cuối rồi lại đưa về ngoại.
Thất thần ngồi trước bàn thờ con, trong di ảnh là một bé gái 3 tuổi, mặc áo khoác hồng, nở nụ cười trong veo.
Nước mắt của mẹ cháu LTT lăn dài hai bên gò má.
Chỉ mới hôm qua, cô con gái còn vui đùa với bố mẹ, với em mà.
Giờ đây đã âm dương cách biệt.
Chị cố nhớ lại ký ức, kể rằng hôm ấy bác cháu đi làm ở Hà Nội về nên đón hai chị em đi ra khu vui chơi.
Ở đó các con cũng đã từng chơi nhiều lần. Trước khi đi con còn khoanh tay lễ phép chào bố mẹ, chào em.
Thế mà hóa ra con chào để con đi thật.
Nhớ lại sự việc đau buồn, anh G, bố cháu LKN cho hay.
Bản thân anh làm ăn xa nhà nên vài bữa mới về thăm con một lần.
Khoảng hơn 20 giờ tối ngày 12 tháng 5, anh cùng vợ chở con gái và cháu ruột, con gái của em trai đi chơi.
Đến khoảng hơn 21 giờ, người thân ở nhà gọi điện báo rằng có sấm chớp nên chở hai cháu về nhà kẻo trời mưa.
Lúc này hai vợ chồng anh G chuẩn bị ra về thì trời mưa rất to nên lại quay vào trời tạnh.
Khi vào, anh G thấy trong nền khu vui chơi ngập lênh láng nên cho các con lên chỗ đệm bật bông để chơi.
Lúc này vợ anh đứng ở cửa, còn anh ngồi đối diện đó để trông các con chơi.
Anh bàng hoàng kể lại, khi đó anh thấy chiếc cột sắt nghiêng nên lao tới để đỡ con nhưng không kịp.
Tường nhà đổ sập, anh không còn nhìn thấy các con đâu.
Trước mặt anh chỉ toàn đất với gạch ngổn ngang.
Và có lẽ trong đống hoang tàn đổ nát, điều khiến tất cả những người chứng kiến tại hiện trường đều ám ảnh.
Và không khỏi xót xa là hình ảnh những món đồ chơi bị trộn lẫn trong đống bùn đất.
Cùng những đôi dép trẻ em ngổn ngang cũng nhuộm đầy lấm lem.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.